Thành phố Hồ Chí Minh đang phải hứng chịu đợt triều cường cao kỷ lục với đỉnh triều được cơ quan khí tượng thủy văn ghi nhận trong ngày 30 tháng 9 đạt mức 1m77, cao nhất kể từ năm 2017 đến nay.
Chiều ngày 30 tháng 9, tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn, đỉnh chiều đạt 1m75, trong khi tại trạm Nhà Bè trên kênh Đồng Điền là 1m77, vượt rất xa mức báo động 3 1m50.
Triều cường dâng cao kỷ lục trong vài ngày qua đã gây ngập trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh, trong đó các địa bàn bị ngập nặng nhất là quận 2, quận 7, quận 8, quận 9, huyện Nhà Bè và huyện Bình Chánh, làm ảnh hưởng đến việc đi lại, sinh hoạt của người dân.
Triều cường dâng cao cũng gây vỡ gần 30 mét đê bao đoạn Mễ Cốc Phú Định quận 8, đồng thời nguy cơ gây vỡ đê bao và sạt lở nhiều diện tích đất tại khu vực Bình Quới, Thanh Đa, quận Bình Thạnh.
Theo dự báo, đợt triều cường này còn kéo dài đến hết ngày 3 tháng 10.